Mặt nạ giấy bồi, đèn ông sao hay đèn kéo quân là những món đồ chơi không thể thiếu đối với trẻ em trong mỗi dịp Tết Trung thu xưa.
Ngày nay tuy nhiều loại đồ chơi hiện đại xuất hiện, nhưng những món đồ chơi truyền thống vẫn có sức hút đặc biệt với trẻ nhỏ.
Trong không gian đầy màu sắc nơi Hoàng thành Thăng Long những ngày cận kề Tết Trung thu 2000.
Các em nhỏ ở Hà Nội đã được tìm hiểu và trải nghiệm làm những đồ chơi trung thu truyền thống.
Lần đầu tiên những bạn nhỏ đến từ trường tiểu học Trần Quốc Toản, thành phố Hà Nội được tham gia trải nghiệm làm đồ chơi trung thu truyền thống cùng với nghệ nhân Vũ Văn Sinh.
Được nghe câu chuyện về ý nghĩa của đèn ông sao, đèn kéo quân và được hướng dẫn cách làm đèn ông sao xưa.
Các em nhỏ cảm thấy rất thích thú.
Đến với chương trình Trung thu tại Hoàng Thành Thăng Long.
Các em thiếu nhi còn được tìm hiểu về Trung thu xưa qua tư liệu của nhà nghiên cứu người Pháp Henri Auger và bảo tàng Albert Kahn, Cộng hòa Pháp.
Các em nhỏ cũng được gặp gỡ giao lưu với các nhà nghiên cứu văn hóa lịch sử và trải nghiệm nhiều hoạt động tương tác nghề truyền thống.
Trò chơi dân gian, nặn tò he, thưởng thức những màn biểu diễn múa sư tử hay những vở múa rối cạn.
Và cái đấy là cái hình thức để mà thu hút cho tuổi trẻ đến, để cho nó tự nguyện hiểu thấu đáo ý nghĩa nhân văn của cái Tết Trung thu này.
Tôi cho đấy là một cái sáng kiến rất hay.
Và như vậy thì di sản văn hóa Hoàng thành Thăng Long của chúng ta sẽ có được.
Cái vị trí trong đời sống xã hội và đặc biệt nếu mà nó thu hút được các thế hệ thiếu nhi ấy.
Là những người trong tương lai sẽ có cái vai trò rất quan trọng để bảo vệ và phát huy.
Cái khu di sản văn hóa này.
Không chỉ mang đến cho các em thiếu nhi những hoạt động bổ ích lý thú.
Chương trình Vui Tết Trung thu tại Hoàng Thành Thăng Long còn đem đến cho tất cả mọi người.
Những trải nghiệm, hồi ức về những mùa Trung thu đã qua của riêng mình.
Đến với nơi đây để cảm nhận Trung thu xưa, Trung thu nay.
Và cùng lưu giữ những cảm xúc tuyệt vời để ai cũng có Tết Trung thu của riêng mình.